Thời gian qua, ngành giao thông tại tp Hcm đã đưa vào hoạt động nhiều ứng dụng công nghệ.
Mang đến sự tiện lợi hơn cho người sử dụng, góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ vận tải hành khách.
Thế nhưng qua thực tế triển khai, hiệu quả không như mong đợi.
Thậm chí có công nghệ bị bỏ quên gây lãng phí.
Đây là khung cảnh buổi ra mắt hoành tráng, ứng dụng gọi xe taxi tự động tại quận 1 cách đây một năm.
Sự kiện có lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải, Ủy ban Nhân dân quận 1.
Và các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ vận tải hành khách.
Và đây là hiện trạng sau hơn một năm đưa vào sử dụng.
Năm trụ gọi taxi tự động gần như bị bỏ hoang, không ai đã động đến.
Không có tín hiệu thông báo, không kết nối và không phản hồi cho hành khách.
Cái trụ này lên anh thấy cũng phi lý lắm. Taxi thì nó nằm trong này đầy, nó đậu đầy, đâu có thấy ai mà tới đứng bấm cái trụ này đâu. 2-3 ngày nay không có người nào đó đó, không có bấm gì hết á, vắng lắm. Tôi chạy taxi cũng gần 5 năm nay rồi, nhưng mà thực sự ra thì cũng không có nghe Mai Linh phổ biến về cái vấn đề đó. Cũng dường như anh em là hoàn toàn là không có ai biết. Không lãng phí như điểm đón taxi tự động, ứng dụng vé điện tử cho hành khách đi xe buýt.
Lúc đầu ra mắt nhận được sự kỳ vọng lớn của hành khách và cơ quan chủ quản ngành giao thông.
Trong năm nay thì sẽ đưa vào thí điểm toàn bộ hệ thống là 17 tuyến xe buýt với gần 300 cái phương tiện.
Sau gần một năm thí điểm, hiện mới chỉ có hai tuyến 59 và 86 triển khai vé điện tử.
Nhưng lượng khách sử dụng không nhiều.
Thống kê của Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố còn cho thấy.
Số lượt sử dụng vé điện tử hiện chỉ chiếm tỷ lệ 1,86% trên tổng số lượt hành khách sử dụng xe buýt.
Như vậy, lộ trình mở rộng vé điện tử của ngành giao thông đã không đạt như kế hoạch đề ra.
Loại vé này cũng thuận tiện, cũng tiện ích cho những hành khách.
Nhiều tuyến xe buýt chạy xe thì lấn tuyến, đón khách, trả khách không đúng nơi quy định.
Nên quản lý chặt chẽ hơn, mô hình vé xe buýt điện tử này nó sẽ hợp lý hơn.
Ứng dụng công nghệ nâng cao chất lượng dịch vụ vận tải hành khách công cộng là xu thế tất yếu.
Tuy nhiên, để thực hiện có hiệu quả, theo các chuyên gia và người sử dụng.
Ứng dụng phải sát nhu cầu thực tiễn.
Và ở đây, cơ quan quản lý cần nâng cao trách nhiệm hơn trong giám sát quá trình triển khai thực hiện.